Theo kết quả khảo sát chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh ở Việt Nam năm 2017 được công bố vào sáng nay.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực ở 5 trên 6 nội dung khảo sát.
Đáng lưu ý, chỉ số kiểm soát tham nhũng trong khu vực công tăng điểm mạnh từ 5,8 điểm năm 2016 lên 6,15 điểm năm 2017.
Theo kết quả khảo sát tiến hành trên 14.000 người được chọn ngẫu nhiên tại 63 tỉnh thành cho thấy.
Tỷ lệ người dân phải đưa hối lộ khi làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giảm từ 23% năm 2016 xuống còn 17% năm 2017.
Tỷ lệ phải hối lộ nhân viên y tế bệnh viện công tuyến huyện, quận cũng giảm từ 17% năm 2016 xuống còn 9% năm 2017.
Cũng theo kết quả PAPI 2017, có tới 28% người trả lời chọn nghèo đói là vấn đề đáng quan ngại nhất, cần nhà nước ưu tiên giải quyết.
Mối quan tâm thứ hai là tăng trưởng kinh tế và thứ ba là việc làm.
Chất lượng giáo dục đứng cuối bảng.
Môi trường đã tụt từ vị trí quan ngại cao thứ hai năm 2016 xuống vị trí thứ tư năm 2017.
Trong năm 2017, lần đầu tiên PAPI nêu câu hỏi về việc người dân có đóng thuế thu nhập cá nhân hay không.
Kết quả chỉ có 6,8% đóng thuế.
Nhóm nghiên cứu PAPI đánh giá vẫn còn khoảng cách đáng kể giữa điểm số khảo sát cao nhất 60 điểm và điểm số thấp nhất 39,52 điểm.
Điều này cho thấy hiệu quả quản trị và hành chính công, thực thi chính sách công giữa các tỉnh, thành phố.
Không đồng đều.
Kết quả khảo sát PAPI 2017 cho thấy xu thế vừa đáng khích lệ vừa đáng lo ngại.
Đặc biệt chú ý là xu thế đảo chiều ở chỉ số kiểm soát tham nhũng trong khu vực công.
Theo hướng khá hơn sau một thời gian dài trượt dốc từ năm 2000.
Tuy nhiên, các bạn còn rất nhiều việc phải làm để các tỉnh, thành phố coi trọng tính hiệu quả hơn của các công cụ đánh giá này từ người dân.
Kết quả khảo sát cho thấy 7 tỉnh có điểm số khảo sát cao.
Trong đó có Quảng Bình, Bến Tre, Bạc Liêu.
Trong khi đó, Hưng Yên là tỉnh tham gia nhóm đạt điểm trung bình thấp.
Theo đại diện lãnh đạo các tỉnh tham dự cuộc khảo sát.
Các chỉ số đánh giá dựa trên các lĩnh vực khảo sát của PAPI đã giúp rất nhiều cho họ.
Trong việc hoạch định chính sách phù hợp với nguyện vọng của người dân.
Chúng tôi thấy rằng cái Ba Bi thì cái việc làm trong thời gian qua đối với phỏng vấn.
Hay là các cái cuộc đi khảo sát ở cơ sở.
Chúng tôi thấy rằng là đây là một cái việc làm hết sức cần thiết và hết sức chính xác.
Chính vì vậy thì từng lĩnh vực chúng tôi cũng mong muốn là tiếp tục sẽ có một cái kế hoạch.
Để làm thế nào cho cái sự cải thiện cho nó tốt hơn.
Nhất là cái tinh thần phục vụ nhân dân, phục vụ lấy con người để chúng ta tập trung phục vụ.
Papi là khảo sát xã hội học lớn nhất Việt Nam, tập trung tìm hiểu hiệu quả công tác điều hành.
Thực thi chính sách, cung ứng dịch vụ công dựa.
Đánh giá trải nghiệm của người dân tại 63 tỉnh thành.
Khảo sát này được thực hiện thường niên từ năm 2011 đến nay.
Khảo sát đo lường ở 6 lĩnh vực: công khai minh bạch, tham gia của người dân ở cấp cơ sở.
Trách nhiệm giải trình với người dân, kiểm soát tham nhũng, thủ tục hành chính công và cung ứng dịch vụ công.